Sáng ngày hôm nay, lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Giang Trạch Dân.
Sẽ được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Trong ngày hôm nay, cả nước Trung Quốc, Các đại sứ quán, lãnh sự quán và cơ quan đại diện của nước này.
Ở nước ngoài sẽ treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí trong một ngày.
Người dân trên cả nước sẽ dành 3 phút để mặc niệm ông.
Trước đó vào ngày hôm qua, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cùng với lãnh đạo Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Đã đến tiễn đưa và dự lễ hỏa táng nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Giang Trạch Dân.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc và Nghĩa trang Cách mạng Bát Bảo Sơn ở thủ đô Bắc Kinh.
Nguyên Tổng bí thư Chủ tịch Trung Quốc Giang Trạch Dân đã từ trần vào hôm 30 tháng 11 tại thành phố Thượng Hải.
Sau thời gian dài lâm bệnh nặng.
Những ngày qua, nhiều hoạt động tưởng niệm ông đã diễn ra trên cả nước Trung Quốc.
Nhiều nhà lãnh đạo thế giới đã gửi lời chia buồn và ca ngợi những đóng góp của ông.